và mạng lưới giao thông công cộng của thủ đô thì cũng còn rất nhiều gian nàn

thưa quý vị tại kỳ họp thứ hai quốc hội khoáng mười năm

và theo quy định của luật thì từ ngày hôm nay

vậy cụ thể lực lượng công an xã được tăng thêm những trách nhiệm thẩm quyền nào
Trọng của vấn đề mà triển khai công tác quản lý trật tự an toàn an ninh và vấn đề an toàn của giao thông. Tiếp theo là khả năng kết nối và chuyển đổi phương tiện. Từ xe buýt, xe máy, xe đạp, ô tô sang metro phải thật sự thuận tiện thì mới tạo được sức hút. Đặc biệt là từ ngoài xa, từ ngoài ngoại ô.

vào chiều ngày mười hai tháng mười một các đại biểu quốc hội đã biểu quyết thông qua luật sửa đổi
bổ sung một số điều của bộ luật tố tổng hình sự
với bốn trăm sáu mươi sáu trên bốn trăm sáu mươi chín đại biểu tham gia biểu quyết tán hành

Thẩm quyền làm cơ sở quan trọng trong công tác bảo đảm an ninh, trật tự xã hội ngay từ cơ sở. Vậy cụ thể, lực lượng công an xã được tăng thêm những trách nhiệm thẩm quyền nào? Trong chương trình ngày hôm nay.
chiếm trên sáu mươi chủ yếu như vụ việc xảy ra ở địa bàn cơ sở

Công an xã đã xử lý hơn 283.000 tin báo tố giác tội phạm, chiếm trên 60%, chủ yếu những vụ việc xảy ra ở địa bàn cơ sở. Trung bình một năm, một đồng chí công an xã chính quy tiếp nhận 0,84% tố giác, tin báo tội phạm. Vâng ạ, thưa Đại tá Trần Nguyên.
Quân, như vậy là bắt đầu từ ngày hôm nay mùng 1 tháng.
Mười hai thì luật sửa đổi bổ sung một số điều của Bộ luật tố tụng hình sự năm 2015.
Sẽ chính thức có hiệu lực.
Trong đó thì có những điều rất quan trọng liên quan đến tăng trách nhiệm của lực lượng công an xã.
Vậy đồng chí có thể cho khán giả của truyền hình Công an Nhân dân.
Biết rõ cụ thể hơn những điểm mới của những nội dung này.
Như quý vị biết là ngày 12 tháng 11 năm 2021.
Quốc hội kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15.
Đã thông qua luật sửa đổi bổ sung một số điều của Bộ luật Tố tụng hình sự năm 2015.
Và theo đó phạm vi sửa đổi bổ sung thì có giải quyết 3 vấn đề cấp bách.
Thứ nhất là để đáp ứng yêu cầu Việt Nam ra cam kết thực hiện hiệp định CPTPP.
Thứ hai là để giải quyết những khó khăn vướng mắc.
Trong hoạt động tố tụng hình sự khi có thiên tai dịch bệnh xảy ra.
Đặc biệt là trong tình hình Covid hiện nay.
Và cái yêu cầu thứ ba nữa là sửa đổi bổ sung quy định về trách nhiệm của công an xã.
Trong tiếp nhận giải quyết tố giác tin báo tội phạm.
Cũng như là xác minh sơ bộ, kiểm tra xác minh sơ bộ ban đầu về tố giác tin báo tội phạm.
Đối với trách nhiệm của công an xã trong tiếp nhận giải quyết tố giác tin báo tội phạm.
Về lần này thì là một cái điểm mới.
Đó là công an xã được quyền là tiếp nhận.
Tố giác tin báo tội phạm, kiểm tra xác minh sơ bộ.
Và chuyển cho cơ quan điều tra có thẩm quyền.
Theo quy định của pháp luật.
Chính vì vậy mà bộ luật sửa đổi bổ sung.
Một số điều của Bộ luật Tố tụng hình sự năm 2015.
Có sửa đổi hai khoản và hai điều. Khoản.
Khoản 1 của điều 1 và khoản 1 của điều 2.
Để sửa đổi khoản 3 điều 146 Bộ luật Tố tụng hình sự.
Và điều 44 của luật tổ chức cơ quan điều tra hình sự.

Là trách nhiệm của công an xã được tiếp nhận, kiểm tra xác minh sơ bộ, tố giác tin báo tội phạm tương đương như công an phường, thị trấn, đồn công an theo đúng quy định hiện nay.
Vâng, vậy đồng chí đánh giá như thế nào về tính cần thiết của việc tăng thêm trách nhiệm thẩm quyền cho lực lượng công an xã trong việc thực hiện công vụ trong thời gian hiện nay?
Theo tôi thì cái luật này sửa đổi lần này thì rất là cần thiết, bởi vì là hiện nay chúng ta theo lộ trình thì chúng ta đã triển khai 100% công an chính quy về xã, và cái lực lượng công an xã hiện nay đang đảm nhận rất tốt cái công việc bảo đảm an ninh trật tự ở địa bàn cấp cơ sở, cũng như là tham gia vào các hoạt động tiếp nhận giải quyết tố giác tin báo ban đầu về tội phạm, đã giảm được áp lực cho cơ quan cảnh sát điều tra cấp huyện trong vấn đề tiếp nhận giải quyết tố giác tin báo tội phạm. Và vấn đề thứ hai nữa là hiện nay lực lượng công an xã đã làm rất tốt giải quyết những cái vụ việc mang tính hình sự ít nghiêm trọng.
Và vì vậy thì cái việc là tăng thẩm quyền cho công an xã về tiếp nhận giải quyết tố giác tin báo tội phạm như công an phường, thị trấn, đồn, công an, theo tôi là trong tình hình này là rất cần thiết để đảm bảo một cái hành lang pháp lý cho công an xã hoạt động có hiệu lực hiệu quả.
Vâng, như vậy là việc tăng thêm thẩm quyền trách nhiệm cho lực lượng công an xã là cần thiết.
Vậy sau khi mà được tăng thêm thẩm quyền, tăng thêm trách nhiệm như vậy thì đòi hỏi đặt ra.
Những yêu cầu gì đối với chính lực lượng công an xã trong việc thực thi công vụ?
Đồng chí có thể phân tích ạ.
Theo tôi thì khi tăng thẩm quyền về tiếp nhận, kiểm tra, xác minh sơ bộ, tin báo tố giác về tội phạm cho công an cấp xã thì đòi hỏi yêu cầu đặt ra đối với công an cấp xã có một số vấn đề.
Thứ nhất là việc tăng thẩm quyền cho công an cấp xã này để là thống nhất về hệ thống quy phạm pháp luật.
Từ cái sửa đổi bổ sung của bộ luật tố tụng hình sự nó phù hợp với lại tình hình thực tiễn hiện nay.
Đó là khi mà Bộ luật Tố tụng hình sự năm 2015 cũng như là luật tổ chức cơ quan điều tra hình sự năm 2015 ra đời thì khi đó là công an chính quy chưa triển khai về hết tất cả các xã.
Nhưng mà thực hiện đề án của Bộ Công an thì hiện nay 100% số xã của chúng ta đã triển khai lực lượng công an chính quy về xã.
Vấn đề thứ hai nữa là công an xã hiện nay đang đảm đương và phát huy rất tốt nhiệm vụ của mình trong bảo đảm an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở cũng như là trong giải quyết các vụ việc ban đầu về nguồn tin về tội phạm.
Vấn đề thứ ba nữa hiện nay đó là công an xã hiện nay là trình độ của công an xã là cũng là với mặt bằng trình độ rất là cao.
Như các đồng chí đã biết là khảo sát trên thực tế là hiện nay hơn 60.
Lực lượng công an xã chính quy là có trình độ đại học trở lên và hơn 70% là trưởng, phó trưởng công an xã và cán bộ công an xã chính quy là có cái đã từng là điều tra viên, cán bộ điều tra và lực lượng phòng chống tội phạm.
Do vậy là cái triển khai cái quy định của luật này là đối với công an xã hiện nay tôi thấy là đáp ứng được các yêu cầu đặt ra.
Vâng ạ, mới đây thì Bộ Công an đã tổ chức.
Ký kết thông tư liên tịch với một số đơn vị như là Bộ Quốc phòng, Bộ Tài chính, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao về việc tiếp nhận giải quyết tin báo tố giác tội phạm hay là kiến nghị khởi tố bổ sung các căn cứ tạm đình chỉ vụ án với lý do bất khả kháng như là thiên tai và dịch bệnh.
Vậy thưa Đại tá Trần Nguyên Quân, việc ký kết này thì đã góp phần giải quyết được những cái khó khăn vướng mắc gì so với thực tiễn?
Như quý vị được biết là chiều ngày 29 tháng 11 năm 2021.
Tại trụ sở 44 Yết Kiêu của Bộ Công an.
Thì Bộ Công an cùng với Bộ Quốc phòng, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Bộ Tài chính và Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn đã ký hai cái thông tư liên tịch số 01 năm 2000.
Thông tư liên tịch thứ nhất là thông tư liên tịch số 01 năm 2021 để sửa đổi, bổ sung một số điều của thông tư liên tịch số 1 năm 2017.
Về tiếp nhận giải quyết tố giác tin báo tội phạm và kiến nghị khởi tố.
Thì báo cáo các đồng chí là với cái thông tư liên tịch này thì đã sửa đổi bổ sung về trách nhiệm kiểm tra xác minh sơ bộ.
Trong tiếp nhận giải quyết tố giác tin báo tội phạm của công an xã theo quy định của luật sửa đổi bổ sung một số điều của Bộ luật tố tụng hình sự năm.
Cũng như là trong cái điều 2 của luật này thì sửa đổi bổ sung.
Điều 44 của luật tổ chức cơ quan điều tra hình sự.
Như vậy thì cái thông tư này đã quy định một cách rất là cụ thể về cái xác minh sơ bộ của công an xã, phường, thị trấn, đồn công an và các biện pháp xác minh sơ bộ.
Điều đáng chú ý trong thông tư này đó là có phân rất rõ hai trường hợp mà công an xã, phường, thị trấn, đồn công an.
Kiểm tra tiếp nhận và kiểm tra xác minh sơ bộ.
Đó là thứ nhất là trong trường hợp tiếp nhận giải quyết tố giác tin báo tội phạm về tội phạm rất nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng.
Tội phạm đã rõ người thực hiện hành vi phạm tội, người bị tố giác hay người và có căn cứ cần áp dụng ngay cái biện pháp ngăn chặn đối với những người này.
Cái trường hợp thứ hai là những trường hợp không thuộc trường hợp thứ nhất.
Cái vấn đề thứ hai nữa là.
Giải quyết những vấn đề khó khăn trong thời hạn tiếp nhận và giải quyết tố giác tin báo tội phạm của công an xã, phường, đồn, thị trấn.
Theo quy định tại thông tư số 01 năm 2017 thì lực lượng công an xã, phường, đồn, thị trấn được tiếp nhận.
Sau khi tiếp nhận tố giác tin báo tội phạm, kiểm tra xác minh sơ bộ thì chuyển ngay cho cơ quan điều tra có thẩm quyền trong thời hạn 24 giờ.
Còn đối với các xã.
Miền núi xa xôi, hải đảo cũng như là khu vực biên giới khó khăn thì không được quá 48 giờ.
Nhưng trên tình hình thực tế hiện nay thì với thời hạn như vậy thì lực lượng công an xã rất khó gặp rất nhiều khó khăn trong vấn đề kiểm tra xác minh sơ bộ.
Cũng như là hoàn thiện cái hồ sơ ban đầu chuyển cho công an, cơ quan cảnh sát điều tra cấp huyện.
Chính vì vậy trong thông tư lần này đã giải quyết một vấn đề, đó là về cái phạm vi thời gian tiếp nhận giải quyết tố giác tội phạm cũng như.
Là cái chuyển cái thông tin về tội phạm cho cơ quan cảnh sát điều tra cấp huyện theo thẩm quyền.
Đáng chú ý trong thông tư số 01 năm 2021 sửa đổi lần này thì đã tăng thời hạn lên là 7 ngày.
Tùy trong này quy định rất rõ là khi nào thì đến thời hạn 7 ngày, còn khi nào là 24 tiếng, khi nào là 48 tiếng.
Và cái vấn đề thứ ba nữa trong thông tư sửa đổi lần này đó là cái.
Cơ chế kiểm tra giám sát việc tiếp nhận giải quyết tố giác tin báo tội phạm của công an xã, phường, đồn thị trấn.
Theo cái chức năng của cơ quan cảnh sát điều tra công an cấp huyện cũng như viện kiểm sát nhân dân cấp huyện.
Để đảm bảo việc tiếp nhận, kiểm tra xác minh sơ bộ nó đúng theo quy định của pháp luật và tránh lạm quyền.
Vâng ạ, chúng ta hy vọng rằng với những việc là tăng thêm thẩm quyền và trách nhiệm.
Cũng như là với những cái thông tư liên tịch vừa được ký kết.
Thì lực lượng công an xã sẽ có thêm những cái thẩm quyền.
Mà từ đó sẽ là một cái cơ sở quan trọng để có thể đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự ngay từ cơ sở.
Và tình hình an ninh trật tự nói chung sẽ dần dần được cải thiện hơn, đúng không ạ?
Vâng ạ, một lần nữa thì xin được cảm ơn Đại tá Trần Nguyên Quân đã đến với truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay.
Và có những phân tích rất là cụ thể vừa.
xin chào các bạn
xin chào các bạn